Nhưng vẫn còn nhiều khó khăn cần khắc phục.
Nhất là những vùng sâu, vùng xa, nơi bị sạt lở, mưa lũ cô lập.
Tái thiết cuộc sống sau mưa lũ.
Việc đầu tiên là những nhu cầu thiết yếu của người dân.
Phải được bảo đảm như đồ ăn, nước, điện, phục vụ sinh hoạt và sản xuất.
Để những thứ đó thuận lợi đến với người dân.
Thì rất cần khôi phục lại hệ thống hạ tầng giao thông.
Cơn bão số 5 tại miền Trung.
Mưa lớn kèm theo lũ quét và sạt lở đất.
Đã gây nên tình trạng cô lập.
Ở hầu hết các xã của huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhiều tuyến đường bị hư hỏng trầm trọng.
Cầu cống bị cuốn trôi.
Giao thông bị chia cắt.
Đã làm cho việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Đường tỉnh 606 là tuyến đường duy nhất nối trung tâm huyện Tây Giang.
Thông với các xã vùng biên giới.
Bão số 5 đã làm sạt lở hàng trăm điểm.
Trên toàn tuyến.
Đây là điểm sạt lở tại km 46.
Thuộc tuyến đường tỉnh 606.
Nằm trên địa phận xã Trở Hy.
huyện Tây Giang.
Từ đây đi đến trung tâm của một trong ba xã gần nhất.
Có đến 8 điểm sạt lở tương tự.
Để vượt qua đoạn đường chừng khoảng 10 km còn lại.
Đến điểm trường.
Thầy Nguyễn Công Tươi cùng với đồng nghiệp.
Phải trải qua một hành trình đầy vất vả như thế này.
Bão số 5 cũng khiến 63 hộ dân của thôn A Banh 2.
Đối mặt với nhiều khó khăn mới nảy sinh.
Mùa màng hoa màu của bà con bị mất trắng.
Cây cầu treo vững chãi.
Từng là niềm tự hào của người đồng bào dân tộc Cơ Tu nơi đây.
cũng đã bị lũ cuốn trôi. Và đây là những gì còn sót lại của chiếc cầu sau trận lũ lịch sử vừa qua. Thời gian nó mưa là nó không lâu, nó trong một đêm mà diễn ra là khoảng tầm 5 đến 6 giờ sáng bắt đầu nó có một cái trận lũ lớn như này, mà cái trận lũ lần này là lịch sử để lại đối với địa phương chưa từng thấy như cái năm này, rất là khó. Đó là trực tiếp như là hôm nay là bây giờ các anh cũng thấy là nhất là chỗ xe máy là lỡ người dân mà bị đau ốm là rất là khó vận chuyển, khó đi qua. Theo Ủy ban Nhân dân huyện Tây Giang, tổng thiệt hại do ảnh
bão số năm cũng khiến sáu mươi ba hộ dân của thôn a banh hai đối mặt với nhiều khó khăn mới nảy sinh
mùa màng hoa của bà con bị mất trắng
cây cầu treo vững trái

từng là niềm tự hào của người đồng bào dân tộc cơ tu nơi đây
Quảng Trị thì có xảy ra hàng trăm cái điểm sụt trượt và với lên đến hàng triệu cái mét khối, tức là sụt ta luy dương và hàng trăm điểm sụt ta luy âm. Là cái này thì về phía Cục Quản lý Đường bộ 2.